Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hàn Quốc tại Việt Nam Choi Yong Sam đến chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng chúc nhiệm kỳ công tác của đại sứ Choi Yong Sam đạt được nhiều kết quả rực rỡ, góp phần làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của Hàn Quốc nói riêng.
Việt Nam và Hàn Quốc đã nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện nhân dịp kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào tháng 12 năm ngoái.
Trong tương lai, tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn, quan hệ hai nước sẽ phát triển cả về chiều rộng, chiều sâu, thể hiện rõ tính chất chiến lược và toàn diện mà lãnh đạo hai nước đã tuyên bố.
Nhấn mạnh hợp tác an ninh là một trụ cột trong tổng thể quan hệ song phương Việt Nam Hàn Quốc, Bộ trưởng Tô Lâm chỉ rõ quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan Hàn Quốc tiếp tục được củng cố và đi vào chiều sâu. Bộ

Cũng như giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc vì lợi ích chung của nhân dân hai nước, vì sự phát triển thịnh vượng chung của hai quốc gia dân tộc.